Hôm nay ngày 1 tháng 8, Hà Nội bắt đầu tuyển sinh đầu cấp năm học 2020-2021.
Theo đó, lớp 1 tuyển từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 3 tháng 8.
Trẻ 5 tuổi tuyển vào các trường mầm non từ ngày 4 tháng 8 đến hết ngày 6 tháng 8.
Tuyển lớp 6 từ ngày 7 tháng 8 đến hết ngày 9 tháng 8. Các trường chuyển.
Các trường tuyển trực tiếp từ ngày 13 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 8.
Riêng các trường ngoài công lập có thể tuyển sinh ngay sau khi năm học 2019-2020 kết thúc.
Nhưng không vượt quá ngày 15 tháng 8.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đề nghị các trường thực hiện tuyển sinh.
Vẫn phải chú ý các biện pháp phòng ngừa dịch COVID-19, hạn chế tập trung đông người.
Vì thế hình thức đăng ký tuyển sinh trực tuyến được khuyến khích.